Vâng thưa quý vị, 78 năm qua, phẩm chất cao đẹp của người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng vì bình yên của cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Truyền thống ấy cứ chảy lặng lẽ vào huyết quản của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đã có rất nhiều tấm gương sáng về ý chí chiến đấu, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, những câu chuyện cảm động mang ý nghĩa nhân văn, mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân.
Và thậm chí trong những lúc cam go nhất, hiểm nguy nhất thì những người chiến sĩ công an nhân dân vẫn không nề hà, dũng cảm, quyết tâm chiến đấu, không quản ngại hy sinh.
Những ngày cuối tháng 7, tại khu vực đèo Bảo Lộc, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn đã khiến một lượng lớn đất đá bất ngờ đổ xuống.
Vùi lấp ba chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madagui, phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước lúc hy sinh chỉ vài tiếng, những người chiến sĩ ấy cùng nhân dân đang cố gắng di chuyển hòn đá lớn án ngữ đèo Bảo Lộc, kịp thời bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện qua lại.
Giữa thời bình vẫn còn đó là những công hiến thầm lặng. Mỗi hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ công an góp phần nhân lên, lan tỏa những giá trị tốt đẹp.
Mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân, luôn tôn trọng nhân dân, tận tụy phục vụ nhân dân, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Có lẽ để nói về những cống hiến và hy sinh của lực lượng công an thì không gì có thể khắc họa hết.
phát huy truyền thống bảy mươi tám năm qua đặt trong bối cảnh mới

Ra những thử thách đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải luôn tu dưỡng, rèn luyện và đặc biệt phải học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Vâng ạ, xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong lòng dân thì không chỉ là mục tiêu mà lực lượng công an nhân dân hướng đến.
Mà còn là nhiệm vụ then chốt xuyên suốt trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Vậy những vấn đề gì đang đặt ra để gây dựng và củng cố hơn nữa hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân?
Giáo sư, tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang, Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Đào tạo Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ có những chia sẻ thêm về nội dung này.